Theo thông tư 36/2016 thay thế thông tư 07/2012 về quy định dán nhãn năng lượng do Bộ Công Thương mới ban hành kể từ ngày 10 tháng 2, doanh nghiệp được tự thực hiện việc dán nhãn năng lượng phù hợp với thông tin trong giấy công bố dán nhãn năng lượng cho sản phẩm đã đăng ký.
Theo thông tư 07 trước đây, để được dán nhãn năng lượng và chứng nhận tiêu thụ hiệu suất năng lượng tối thiểu, các nhà sản xuất hay các công ty nhập khẩu phải có mẫu hàng hóa được kiểm tra bởi đơn vị do Bộ Công Thương chỉ định. Việc kiểm tra có thể mất vài tuần, thậm chí vài tháng, phụ thuộc vào các sản phẩm và khối lượng công việc của những đơn vị kiểm tra.
Thì nay, thông tư 36 cho phép doanh nghiệp ứng dụng công nghệ thông tin, hoàn thiện hồ sơ và nộp qua cổng dịch vụ công trực tuyến Bộ Công Thương.
Dịch vụ công ở mức độ 4 xử lý hoàn toàn trên mạng hoặc gửi hồ sơ về Bộ Công Thương qua đường bưu điện. Việc ứng dụng công nghệ sẽ giúp giảm thiểu thời gian và chi phí cho doanh nghiệp so với trước kia.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp có quyền lựa chọn nhãn năng lượng điện tử đối với các phương tiện, thiết bị phù hợp cho việc sử dụng nhãn năng lượng điện tử hoặc sử dụng nhãn năng lượng giấy thông thường.